Cuộc chiến đấu biên giới phía Bắc của Tổ quốc không chỉ được ghi lại trong các trang lịch sử.
Trong ký ức của những người lính mà cuộc chiến đấu hào hùng ấy của dân tộc còn được lưu giữ thông qua âm nhạc.
Sau ngày 17 tháng 2 năm 1979, rất nhiều khúc hát biên cương đã được ra đời.
Với cảm xúc khi chứng kiến nỗi gian lao và sự hy sinh của các chiến sĩ bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Những ca khúc đó đã trở thành những bài ca đi cùng năm tháng, những bài ca không thể nào quên.
Mươi năm đã qua đi, nhạc sĩ Phạm Tuyên nay đã ở tuổi 90.
Nhưng từng ca từ, giai điệu của ca khúc Chiến đấu vì độc lập tự do.
Bài hát được nhắc đến nhiều nhất khi nói về cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc 1945.
Vẫn được ông nhớ như in.
Mươi năm trước, bên khuông nhạc, người nhạc sĩ đã ứa trào nước mắt.
Khi đất nước vừa trải qua bao năm dài chiến tranh.
Những vết thương còn chưa lành đã lại một lần nữa phải gồng mình lên chiến đấu bảo vệ biên cương.
Nhạc sĩ Phạm Tuyên đã viết ca khúc này.
Rất nhanh, chỉ trong đêm ngày 17 tháng 2 năm 1979.
Và câu mở đầu bài hát, tiếng súng đã vang lên bầu trời biên giới.
Đã đi sâu vào tâm trí của một thế hệ người Việt Nam như lời hiệu triệu.
là độc lập tự do thái độ của tôi cũng như là thái độ của toàn dân mình
Còn lắm vết thương, người vẫn hiên ngang ra chiến trường vì một lẽ sống cao đẹp cho mọi người là độc lập tự do. Thái độ của tôi cũng như thái độ của toàn dân mình lúc ấy là làm thế nào cho thấy cái niềm ước ao được sống độc lập tự do là của toàn dân.
Chiến đấu vì độc lập tự do của nhạc sĩ Phạm Tuyên là phát súng mở đầu.
Sau đó phải kể đến một loạt những ca khúc như Việt Nam muôn thuở.
Mồ chôn quân thủ của nhạc sĩ Nguyễn Mạnh Thường.
Những đôi mắt hình viên đạn của nhạc sĩ Trần Tiến.
Hay 40 thế kỷ cùng ra trận của nhạc sĩ Hồng Đăng.
Không chỉ có giai điệu trầm hùng, bi tráng.
Mà cũng có những ca khúc là những bản tình ca vô cùng lãng mạn.
Anh Trần Trung thì cũng sau những giây phút lắng đọng.
Anh nghĩ rằng không thể bắt viết được cái ùng hoàng được của chiến tranh được.
Mà viết về cái lạc quan. Thì anh viết bài Chiều Biên Giới.
Và nghe cái bài Chiều Biên Giới thì người ta thấy yêu biên giới mình yêu hơn.
Yêu Tổ quốc mình hơn.
Và những chiến sĩ ra trận chính hát bài này.
Và thấy tình yêu Tổ quốc của họ lớn dần.
Những bài hát ấy là những trang.
Nhật ký chiến trường.
Và đằng sau mỗi bài hát không chỉ là giai điệu.
Mà còn là những trang sử giữ nước hào hùng.
Mươi năm đã trôi qua.
Những bài hát về cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Luôn là dòng chảy mãi không quên trong nền âm nhạc Việt Nam.
Để thế hệ sau tự hào, để lưu nhớ.
Và để trân trọng hơn những giai điệu của hòa bình.